Thưa quý vị, Trung tâm Dự báo Khí tượng Quốc gia khu vực Nam Bộ cho biết.
Mực nước đầu nguồn sông Tiền Giang, sông Tiền đang ở mức thấp.
Tổng lượng nước từ thượng nguồn sông Mekong về khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Thiếu hụt so với trung bình nhiều năm.
Điều này gây nên tình trạng khô xâm nhập mặn, thiếu nước ngọt để sản xuất và sinh hoạt.
Cho các tỉnh ven biển ở đồng bằng sông Cửu Long trong mùa hạn mặn 2019-2020 sẽ rất nghiêm trọng.
Theo số liệu của Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Bến Tre, độ mặn 4 gam một lít, xâm nhập cách cửa sông chính từ 45 đến 60 km.
Cụ thể, độ mặn 4 gam một lít trên sông Cửa Đại xâm nhập đến xã Quới Sơn, huyện Châu Thành, cách cửa sông 47 km.
Trên sông Hàm Luông xâm nhập đến xã Thanh Tân, huyện Mỏ Cày Bắc, cách cửa sông khoảng 58 đến 60 km.
Trên sông Cổ Chiên xâm nhập đến xã Hưng Khánh Trung A, huyện Chợ Lách, cách cửa sông 57 đến 59 km.
Nước mặn trên sông Tiền hiện đã vượt qua thành phố Mỹ Tho và lên đến Bình Đức, huyện Châu Thành.
Cách Vàm Cửa Tiểu khoảng 60 km, sớm hơn rất nhiều so với cùng kỳ năm ngoái.
Cụ thể, độ mặn đo được trên sông Tiền tại thành phố Mỹ Tho là 2,13 gam một lít và tại Bình Đức, huyện Châu Thành, cách thành phố Mỹ Tho khoảng 10 km về thượng lưu là 0,47 gram một lít.
Ghi nhận tại Long An, độ mặn 4 gam một lít đã xâm nhập sâu trên các sông Rạch Cát, Vàm Cỏ, Vàm Cỏ Đông, Vàm Cỏ Tây, cách cửa biển khoảng 40 đến 55 km, sớm hơn cùng kỳ năm trước.
Độ mặn 1 gam một lít đã xâm nhập sâu trên các sông chính từ 66 đến 77 km.
Theo đó, nhiều trà lúa đông xuân ở tất cả các huyện Tân Trụ, Thủ Thừa, Cần Giuộc, Bến Lức đang ở giai đoạn từ 1 ngày tuổi đến 20 ngày tuổi có nguy cơ thiếu nước vào cuối vụ.
Năm nay, tình trạng xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long đã đến sớm hơn một tháng so với mọi năm, cùng với ảnh hưởng sâu và rộng đang tác động xấu đến đời sống sinh hoạt và sản xuất của người dân tại các tỉnh ven biển đồng bằng sông Cửu Long.
Với tình hình xâm nhập mặn sâu, rộng và sớm như thế này, có khả năng làm ảnh hưởng đến khoảng 100.000 hecta lúa vụ đông xuân 2019-2020 tại các địa phương như Tiền Giang, Bến Tre, Long An.
Cùng với đó, khoảng 50 hộ dân tại các tỉnh ven biển đồng bằng sông Cửu Long sẽ thiếu nước sinh hoạt.
năm nay tình hình xâm nhập mặn sâu và sớm như thế này có khả năng làm ảnh hưởng đến khoảng một trăm linh hectare lúa vụ đông xuân hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi tại các địa phương như tiền giang bến tre long an
Trồng cây giống thì lo cây không chịu được độ mặn quá cao như cây giống sầu riêng chỉ chịu được độ mặn 0,4 gram trên lít. Trong khi lượng nước ngọt dự trữ để tưới không còn nhiều, thậm chí họ đã phải lấy nước sinh hoạt để tưới giữ cây trồng.
Thì tháng 11 âm lịch mình đã lên rồi, làm là bà con là không biết cách làm sao mà đối phó được. Nói chung của bà con ở đây thì phần đông là làm cây giống, mà cái giống sầu riêng là người nào cũng phải đổ vô tiền tỷ, mà nếu không có cách mà đối phó với mặn thì sẽ tiêu hết sẽ không còn. Thì lúc đó là thiệt hại của bà con ở địa phương là làm cây giống ở đây là rất là nặng.
Trước tình hình trên, các ngành chức năng cần nhanh chóng có những giải pháp để hỗ trợ người dân, kiên quyết không để thiên tai gây thiệt hại cho sản xuất và đời sống của nhân dân, bảo vệ tuyệt đối các vùng sản xuất chuyên canh như vùng lúa năng suất cao, vùng trồng rau màu, vùng trồng cây ăn quả đặc sản.
Chúng tôi là như vậy là xây dựng một cái phương án rất là khẩn cấp.
Thay vì các năm trước đó là vận động nhân dân bơm để là.
Trữ nước trên ruộng, trên kinh thì kỳ này là tỉnh là tổ chức các cái trạm bơm dã chiến thì để cho cái lượng nước là ở trên kinh trục chính nó hạ thấp xuống để cái khả năng lấy ngọt nó sẽ nhiều hơn.
Và chúng tôi trữ trong vùng dự án nó cao hơn.
Xét thấy rằng đây là một cái phương án là để ứng phó trong cái hạn mặn hết sức phức tạp trong năm.
Nước trong hệ thống nạo vét để tích trữ nước trong hệ thống.
Kênh rạch cũng như là các cái tích trữ nước cho các trong quy mô hộ gia đình.
Và đặc biệt là nữa là đó là việc về chỉ đạo đối với các cái cơ quan quản lý vận hành hệ thống các công trình thủy lợi để vận hành một cách chủ động, giảm thiểu được cái thiệt hại do hạn hán và xâm nhập mặn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, hạn mặn năm 2019-2020 đến sớm hơn so với dự báo 1,5 tháng, khiến nhiều địa phương phải lùi lịch xuống giống, cắt vụ hoặc chuyển đổi sang cây trồng khác sử dụng ít nước.
Trên cơ sở này, Bộ khuyến cáo vụ đông xuân 2019-2020, đồng bằng sông Cửu Long chỉ gieo xạ khoảng 1,55 triệu hecta lúa, giảm 50.000 hecta để chuyển đổi sang cây trồng cạn và hình thức lúa tôm.